Sau 5 năm thực hiện tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội.
Nhiều hộ dân tại những khu vực khó khăn của tỉnh Thanh Hóa đã được tiếp cận nguồn vốn ưu đãi.
Sử dụng vốn hiệu quả, đưa kinh tế của gia đình thoát khỏi khó khăn.
Gia đình anh Hầu Văn Lanh trước đây thuộc diện khó khăn tại xã Tam Trung, huyện Mường Lát.
Nhờ nguồn vốn tín dụng chính sách, vợ chồng anh đã có cơ hội để bắt tay vào chăn nuôi sản xuất.
Sau nhiều nỗ lực phấn đấu, cuộc sống hiện tại mặc dù vẫn còn khó khăn.
Nhưng đã thoát được cảnh chỉ biết đến khoai sắn như trước đây.
Trước đây tôi cũng vay về thì cũng là mua trâu về nuôi.
Sau này tôi kiếm được trả lại cho nhà nước rồi.
Mới gần đây tôi mới vay lại 30 triệu để mua con bò.
Có tiền của ngân hàng chính sách.
Nhà tôi đã mua được dê.
Và trâu bò.
Nuôi cả ba loại con vật này rất vất vả.
Vừa phải dắt vừa phải nuôi chồng.
Đồi núi thì dốc.
Nhưng vợ chồng có việc làm và thu nhập hơn trước.
Ở một huyện núi cao biên giới xa xôi.
Với thời tiết khắc nghiệt như Mường Lát.
Tín dụng chính sách là một trong không nhiều nguồn hỗ trợ xóa đói giảm nghèo.
Được triển khai và đạt hiệu quả cao.
Giúp cho 71 hộ đồng bào dân tộc thiểu số.
Được thụ hưởng vốn hỗ trợ của nhà nước để phát triển kinh tế.
Tín dụng chính sách trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa 5 năm vừa rồi.
Đã có bước phát triển toàn diện vượt bậc.
Tổng số vốn dư nợ cho vay tăng thêm là hơn 2.100 tỷ.
Và đã có trên nửa triệu hộ nghèo đối tượng sách được tiếp cận.
Tín dụng chính sách vốn đã thể hiện sự ưu việt của thể chế.
Đối với những đối tượng khó khăn trong xã hội.
Sau 5 năm tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đồng bào càng có nhiều hơn.
Cơ hội để tiếp cận với nguồn vốn xóa đói giảm nghèo.
Các tri bộ đảng hoạt động có màu sắc hơn.
Từ đó sự tin yêu của dân với Đảng cũng nhiều hơn.